Trung tâm Y tế quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thí điểm mô hình khám chữa bệnh tại nhà.
Trên nền tảng ứng dụng TrueConf, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trạm y tế phường 16 là một trong ba trạm được trung tâm y tế chọn triển khai thí điểm mô hình khám.
Chữa bệnh từ xa, với mong muốn chăm sóc sức khỏe tốt hơn cho người cao tuổi trên địa bàn.
Phường hiện có 2.777 người trên 60 tuổi, 1.052 người trên 80 tuổi.
Một thực tế là hiện trạm y tế phường 16 chỉ mới quản lý sức khỏe cho khoảng 20% người cao tuổi.
Và nhu cầu người cao tuổi được khám và chăm sóc sức khỏe tại nhà là mong đợi thật sự của người dân.
Nhất là những người mắc các bệnh không lây như tăng huyết áp, tiểu đường.
Y sĩ Trần Quỳnh Như của trạm y tế phường 16 quận Gò Vấp.
Theo lịch công tác được phân công.
Đến nhà khám cho bệnh nhân bị tiểu đường và cao huyết áp.
Sau khi thăm khám, kiểm tra, y sĩ Quỳnh Như đã dùng máy tính bảng do trung tâm y tế phân phối.
Đã cài đặt ứng dụng TrueConf để kết nối với các bác sĩ đang làm việc tại trạm.
Qua ứng dụng, bác sĩ Nguyễn Thị Thương, trưởng trạm y tế phường 16.
Đã trao đổi thêm với bệnh nhân, tiến hành kê đơn thuốc.
Người nhà của bệnh nhân sẽ đến trạm nhận thuốc hoặc điều dưỡng của trạm.
Sẽ mang thuốc đến nhà người bệnh nếu không có người thân.
Xuống nhà dân thì chúng ta sẽ làm được nhiều việc, trong đó điều dưỡng, y sĩ.
Họ sẽ được ngồi kế người bệnh, người dân tại nhà, được tư vấn, được tuyên truyền.
Vận động hướng dẫn để bảo vệ sức khỏe, và kể cả là nắm bắt được cái nhu cầu sức khỏe.
Nắm bắt những vấn đề về sức khỏe của cộng đồng để xây dựng một kế hoạch là can thiệp cộng đồng.
Can thiệp theo cái hướng y tế công cộng cho tốt nhất.
Chỉ với nền tảng của ứng dụng TrueCon, trung tâm y tế quận Gò Vấp đã lấp dần khoảng trống.
Giữa nhu cầu chăm sóc tại nhà cho người cao tuổi và nguồn nhân lực vốn còn hạn chế của các trạm y tế.
Nhất là bác sĩ, khoảng trống về hội chẩn giữa các bác sĩ, khoảng trống về bảo đảm tính liên tục.
Trong điều trị tại bệnh viện và chăm sóc sức khỏe ban đầu tại cộng đồng.
Thời gian tới, để công tác khám chữa bệnh từ xa phát huy hiệu quả hơn nữa.
Sở Y tế sẽ đề xuất Bộ Y tế ban hành danh mục các vấn đề và các bệnh lý phổ biến được khám từ xa.
Bổ sung loại hình này vào danh mục được bảo hiểm y tế thanh toán.